Trường trên người các đối tượng, cơ quan công an đã tạm giữ 5 hộp xí ngầu, 8 xe mô tô, 10 điện thoại di động cùng với số tiền trên 8 triệu đồng.
Được biết, tụ điểm đánh bạc này đã hoạt động gần một năm nay, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Hai đối tượng là Trần Quốc Toàn, trú tại huyện Mỹ Xuyên và Châu Văn Lịnh, trú tại huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng, vừa bị công an tỉnh Sóc Trăng tạm giữ để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Ngày 13 tháng 6, tại đường Trần Hưng Đạo, hai đối tượng đã cướp chiếc điện thoại của một người phụ nữ đi đường rồi bỏ chạy.
Đối tượng Toàn đã bị bắt giữ khi chạy đến thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên, riêng đối tượng Lịnh bỏ trốn và cũng đã bị bắt ngay sau đó.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng này khai nhận từ đầu tháng 5 tới nay đã thực hiện chót lọt 3 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Sóc Trăng.
Riêng đối tượng Lịnh đã cùng với đối tượng Lý Hoài Nam trú tại huyện Mỹ Xuyên thực hiện hai vụ cướp giật tài sản khác trên địa bàn.
Thưa quý vị, sau một thời gian tích cực điều tra, Công an thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang cho biết vừa bắt được một nhóm cướp nguy hiểm.
Tuy tuổi đời còn rất trẻ nhưng các đối tượng này đều nghiện ma túy và để có tiền thỏa mãn cơn nghiện, chúng đã gây ra rất nhiều các vụ cướp và cướp giật tài sản trên địa bàn hai tỉnh Hậu Giang và Long An.
Sáng sớm ngày 21 tháng 4, chị Nguyễn Thị Thà, trú tại huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang, đang dừng xe mua nước trên đường 30 tháng 4, đoạn gần bệnh viện đa khoa khu vực ngã 7, thì bị một đối tượng đi xe mô tô giật chiếc túi xách. Bên trong có một số đồ dùng trẻ con rồi tăng tốc bỏ chạy về hướng địa bàn huyện Phụng Hiệp. Em ngừng lại em mua, kêu chủ quán bán cho em một phích trà đường. Xong sau.

Sau khi truy đuổi gần 10 km, các trinh sát công an thị xã Ngã Bảy và công an huyện Phụng Hiệp bắt được đối tượng Lê Văn Khánh, 18 tuổi.
Trú tại ấp Thắng Mỹ, xã Phụng Hiệp, huyện Phụng Hiệp, cùng phương tiện và tăng vật.
Tại cơ quan điều tra, Khánh khai nhận vì hết tiền sử dụng ma túy nên đã gây ra vụ cướp giật trên, đồng thời chiếc xe mô tô biển kiểm soát 62K1 05388 mà Khánh đi gây án cũng là do hắn cướp được.
Tại huyện Châu Thành, tỉnh Long An vào 4 ngày trước.
Thăm mẹ em về nhưng không có tiền về nên em mới lấy cái dao em bỏ vô túi, em để em đi cướp. Rồi em đi được khúc tới khúc vắng, em gặp người thanh niên chạy chiếc PCX nên em chặn người thanh niên đó lại, kêu xuống xe rồi em lấy xe đi. Tiếp tục điều tra mở rộng, Công an thị xã Ngã Bảy.
Tiến hành bắt tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Vũ và Đoàn Quốc Thuận cùng trú tại huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Hai đối tượng này đã cùng với Lê Văn Khánh gây ra 6 vụ cướp tài sản khác trên quảng lộ Phụng Hiệp, đoạn qua địa bàn thị xã Ngã Bảy và huyện Phụng Hiệp.

Tiến hành là bắt quả tang tên Khánh. Qua đấu tranh làm việc, tên Khánh khai đó, nhận là cùng với lời khai của người bị hại trong các vụ cướp đêm 19 đó, thì phù hợp với nhau. Chúng tôi tiến hành là bắt các đối tượng còn lại. Qua các vụ việc trên cho thấy, các đối tượng trộm cắp đều nghiện ma túy dù tuổi đời còn rất trẻ. Khi cần tiền, chúng sẵn sàng gây án, không từ bất cứ thủ đoạn nào. Để đấu tranh ngăn chặn hiệu quả loại tội phạm này, bên cạnh sự phối hợp của các ngành chức năng,